Thông tin từ Công an quận Hà Đông, vào sáng sớm ngày 30 tháng 5 trên địa bàn quận đã xảy ra một vụ cháy nhà dân kết hợp kinh doanh cho thuê trọ.
Theo đó, vào khoảng 5 giờ 33 phút sáng ngày 30 tháng 5, căn nhà tại số 7 tổ 1 Ba La Phú Lương, quận Hà Đông, Hà Nội bất ngờ bốc cháy.
Được biết, căn nhà bị cháy có 3 tầng, đám cháy lại xuất phát từ tầng 1, khiến người bên trong không thể thoát ra ngoài theo lối cửa chính.
Từ những tư liệu được người dân cung cấp, có thể thấy chỉ sau ít phút, đám cháy tại tầng 1 đã khiến cả căn nhà bị khói đen bao trùm.
May mắn khi căn nhà đã được chủ hộ thiết kế một số lối thoát hiểm nên công tác cứu hộ cứu nạn và tự thoát nạn được tiến hành thuận lợi.
Trong đó, một lối thoát hiểm ở tầng 3 được người dân xung quanh sử dụng để đưa các nạn nhân bị mắc kẹt thoát khỏi đám cháy.
Ngay sau khi nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an quận Hà Đông đã điều động 2 xe chữa cháy, một xe chỉ huy đội phòng cháy chữa cháy Công an quận Hà Đông, 2 xe chữa cháy đội cứu nạn cứu hộ khu vực 4 cùng cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường vụ cháy. Đám cháy sau đó cũng nhanh chóng được kiểm soát.
Sau nỗ lực chữa cháy cứu nạn của cảnh sát phòng cháy chữa cháy cùng người dân, đã có 5 người thoát nạn, trong đó người dân xung quanh cứu được 2 người, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp cứu được 3 người. Ngoài ra còn có 4 người khác tự thoát nạn qua lối thoát nạn khẩn cấp sang nhà bên cạnh. Vụ cháy may mắn khi không gây thiệt hại về người, có tổng cộng 9 người thoát nạn trong đám cháy.
Sau khi đám cháy xảy ra, mạng xã hội đã lan truyền một đoạn video ghi lại cảnh một người đàn ông cõng một cô gái từ tầng 3 của tòa nhà đang bốc cháy xuống phần mái tôn nhà dân bên cạnh. Đập đi. Vì không có thang, cộng thêm trọng lượng của cô gái nên việc trèo xuống đất rất vất vả, thậm chí có thể gặp nguy hiểm nếu trượt tay. Rất may, sau nỗ lực của chàng trai, cả hai đã thoát xuống an toàn.
Sau khi giải cứu cô gái an toàn, người đàn ông không kịp nghỉ ngơi mà tiếp tục leo lên, đập lan can để mở lối, giải cứu một cô gái khác. Sau đó có hai người đàn ông đến hỗ trợ, cô gái đã được giải cứu an toàn.
Đoạn clip sau khi được lan truyền đã nhận được mưa lời khen từ cư dân mạng. Mọi người đều bày tỏ sự cảm phục trước tinh thần, hành động dũng cảm, xả thân cứu người của người đàn ông trong clip. Nhờ sự dũng cảm của anh mà hai cô gái đã được giải cứu kịp thời, không xảy ra thương tích.
một người phụ nữ thuê trọ cạnh bên ngôi nhà bị chết
Bên ngôi nhà bị cháy vẫn chưa hết hoảng hốt kể, cậu thanh niên này leo lên mái tôn của nhà số 9, dùng gạch đập vỡ con tiện xi măng ở ban công tầng 3 và cứu hai bạn nữ ra ngoài. Đập nốt cho ta đi.
Tôi thấy anh ấy leo lên ba lần, một lần đưa bạn nữ áo đen mắc kẹt trên tầng xuống, lần nữa thì cõng bạn nữ mặc áo trắng, người phụ nữ kể lại.
Cũng theo người này, sau khi cứu các nạn nhân thì thanh niên bị bỏng hai tay và đã rời đi ngay.
Những người trong ngõ không biết thanh niên này sống ở đâu, chỉ biết cậu ấy đang trên đường đi làm thì phát hiện sự việc nên dừng lại.
Chúng tôi rất khâm phục hành động dũng cảm của thanh niên này.
Nguyên nhân vụ cháy và thống kê thiệt hại tài sản đang được các lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thì cùng tiến vào trong hiện trường để tìm kiếm những người còn sống sót còn lại và đánh giá lại các tình trạng của những nạn nhân đã bị tử nạn và tìm phương án để đưa xuống cho nó phù hợp.
Sau khoảng lúc 5 giờ thì chúng tôi đã cùng lực lượng phòng cháy chữa cháy đã hỗ trợ hoàn toàn cho những người tử nạn di rời ra khỏi căn nhà bị cháy và bàn giao kết thúc công việc cứu nạn cứu hộ của mình và về trụ sở cũng như là ai có công việc gì thì làm công việc của người đó.
Quá trình cứu nạn đấy thì có những.
Khoảnh khắc hay gì nó để lại cho anh.
Thực sự đây không phải là lần đầu tiên tôi tham gia cứu nạn cứu hộ cùng lực lượng chức năng để giúp đỡ cho một ai đó hoặc một vài người.
Đây là lần thứ hai mà tôi chứng kiến cái thảm khốc của những hiện trường của những vụ cháy.
Trong đó là có những nạn nhân đã cố gắng thoát thân ra lối cầu thang để có thể là rời khỏi tòa nhà và có thể là chạy ra được một cái chỗ vực an toàn.
Thế nhưng họ đã bất thành và phần thi thể của họ cũng bị ảnh hưởng rất nhiều do đám cháy và do sức nóng của lửa.
Tôi nhận thấy rằng là đại đa số các vụ cháy cho đến thời điểm hiện tại mà tôi biết thì đa số là mọi người bị tử nạn đều rơi vào trong cái tình trạng là không có lối thoát.
Và cái lối thoát duy nhất thì thường thường lại đang bị tránh và bị bịt kín.
Cho nên là mọi người không không không thể.
Thông tin chính thức từ Công an tp Hà Nội, vụ cháy nhà trọ trên phố Trung Kính đã khiến 14 người tử vong.
Các lực lượng đang khẩn trương vào cuộc làm rõ nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
ủy ban nhân dân thành phố hà nội cũng đã có thông tin ban đầu về vụ cháy xảy ra tại nhà số một hẻm ba mươi một ngách chín mươi tám ngõ bốn mươi ba đường trung kính phường trung hòa quận cầu giấy dạng sáng hai mươi bốn tháng năm